hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành kế hoạch về xét nghiệm sàng lọc diện rộng có trọng điểm phát hiện nhiễm SARS-CoV-2 trên địa bàn thành phố.
Kế hoạch xét nghiệm được chia làm hai giai đoạn. Giai đoạn 1 từ ngày 27 tháng 8 đến ngày 30 tháng 8 sẽ xét nghiệm 80.000 người và giai đoạn 2 từ ngày 31 tháng 8 đến ngày 4 tháng 9 sẽ xét nghiệm 120.000 người.
Riêng giai đoạn 2 lấy thêm mẫu xét nghiệm đối với các đối tượng nguy cơ cao như người giao hàng, shipper, người làm dịch vụ vận tải.
Là các lái xe, người làm tại các công ty cung ứng hàng hóa thực phẩm, người bán hàng tại chợ và siêu thị.
Kế hoạch cũng nêu rõ, thành phố ưu tiên sử dụng phương pháp Real-time PCR để tránh bỏ sót nguy cơ lây nhiễm, đảm bảo hiệu quả cao nhất trong việc xác định các trường hợp nhiễm SARS-CoV-2.
Các địa phương chủ động thực hiện xét nghiệm test nhanh linh hoạt trong từng tình huống để sàng lọc nhanh nhất, tranh thủ từng phút từng giờ trong hoạt động điều tra truy vết.
Theo lãnh đạo Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh, từ ngày hôm nay, chủ trương của thành phố là xét nghiệm miễn phí COVID-19 cho các lực lượng giao hàng công nghệ hay được gọi là shipper.
Và cũng trong sáng ngày hôm nay, các shipper đã được xét nghiệm và triển khai hoạt động.
Sở Công Thương Tp Hcm cũng đã đưa ra danh mục cụ thể 414 trạm y tế lưu động do quân y phụ trách để xét nghiệm cho các shipper hoạt động trên địa bàn 22 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Bên cạnh đó, Sở Công Thương cũng đã triển khai đường link trên trang web của sở về tra cứu hoạt động giao hàng.
Các shipper muốn biết mình có được hoạt động hay không thì tự kiểm tra thông tin tại địa chỉ http://congthương.hochiminhcity.gov.vn/tra-cứu-shipper.
Và tại địa chỉ trên, shipper nhập căn cước công dân hoặc chứng minh nhân dân và tự kiểm tra xem mình có được hoạt động hay không. Nếu shipper có tên trong danh.

Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân. Khi được phép hoạt động trở lại tại chợ Cồn, quận Hải Châu, 14 gian hàng cung ứng các mặt hàng thịt, cá, tôm, rau củ quả và gia vị đã được mở bán.
Tại đây, ban quản lý chợ bố trí lực lượng kiểm tra chặt chẽ, giữ khoảng cách an toàn giữa các tiểu thương cũng như giữa người bán và người mua.
Công tác đảm bảo an toàn phòng chống dịch luôn được chú trọng.
Đặc biệt giá cả luôn bình.
thậm chí có nhiều tiểu thương
Chí có nhiều tiểu thương chỉ bán đúng giá nhập, không tính tiền lời để hỗ trợ cho bà con trong thời điểm dịch bệnh.
Chúng tôi sẽ là tạo cái khoảng cách, giãn cách mỗi hai hàng đủ 5 mét để đảm bảo khoảng cách và làm cái công tác sát khuẩn cũng như là rửa tay sát khuẩn trước khi mà giao dịch với các hộ kinh doanh và mang tính tính bán chống giọt bắn.
Thì ban quản lý cũng đã triển khai tất cả các cái cổng lối vào một lối và lối ra một lối, sắp xếp các hộ dân và tổ công tác mua hàng hóa thì phải có bill trước.
thì bang quản lý sử dụng
Được phát cái bill để chúng ta soạn hàng.
Rồi người đó tiếp tục vô lái từng hồi một theo thứ tự để đảm bảo cái giãn cách và phòng chống dịch.
Tư nên là lấy ở Duy Xuyên á, cũng có nguồn gốc mà cũng có là mấy chị em tiểu thương là cũng ủng hộ là cái chuyến xe để không có lấy tiền từ vận chuyển hay cái gì đó, để chủ yếu là phục vụ cho bà con.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng có 11 chợ truyền thống được hoạt động trở lại, giảm tải bớt áp lực cho các siêu thị và các điểm cung ứng hàng hóa.
Tại các chợ.
Nguồn hàng về phong phú, đáp ứng đầy đủ nhu cầu về lương thực, thực phẩm của người dân.
Nguồn hàng là đối với tiểu thương là người ta liên hệ các chủ hàng như thịt là lấy ở là mỏ Đà Sơn.
Còn cá là ở các nguồn từ Quảng Nam và cảng cá thì người ta cũng có liên hệ với nhau rồi người ta trả đến.
Và rau là cũng người ta cũng có liên hệ đến ở Quảng Nam.
Rồi có cái nguồn khác nữa ở trong quận nữa, do đó họ cũng đảm bảo là đủ cung cấp.
Rất là tốt hơn trước đây.
Trước đây là mua siêu thị thì nó cũng hơi là khó.
Thứ nhất là cái hàng siêu thị thì nó chắc chắn là nó mắc hơn cái chợ truyền thống rồi.
Từ cái mặt hàng số tiền thì cũng vừa túi tiền của người dân, rất là tốt trong cái việc mở lại các cái chợ truyền thống.
Những tiểu thương được phép bán hàng đều đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng.
Covid 19 và sẽ được xét nghiệm Sars CoV 2 định kỳ 3 ngày một lần.
Để đảm bảo an toàn trong quá trình hoạt động lại của các chợ truyền thống.
Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác.
Nhập cảnh trái phép, ba đối tượng vừa bị lực lượng thuộc đồn biên phòng cửa khẩu Vĩnh Hội Đông.
Bộ đội Biên phòng An Giang phát hiện và bắt giữ.
Vào khoảng 7 giờ 45 phút ngày 30 tháng 8, tổ công tác tổ chức tuần tra kiểm soát xuất nhập khẩu.
Tại khu vực cột mốc hai mươi sáu.
trên 1 trên 1 huyện An Phú, cách đường biên giới về phía Việt Nam khoảng 20 mét.
Đã phát hiện ba đối tượng nhập cảnh từ Campuchia về Việt Nam.
Qua kiểm tra, các đối tượng khai tên là Nguyễn Văn Ổi, Nguyễn Thị Huỳnh Lợi và Nguyễn Tấn Đạt.
Vào khoảng tháng 2 năm 2016, ba đối tượng xuất cảnh trái phép sang Campuchia làm thuê.
Nhưng do dịch bệnh nên không có việc làm, đến ngày 30 tháng 8 đã nhập cảnh về Việt Nam.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu Vĩnh Hội Đông, Bộ đội biên phòng An Giang đã lập biên bản.
Để xử lý vi phạm hành chính, đồng thời bàn giao các đối tượng cho ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
huyện An Phú, tỉnh An Giang để đưa đi cách ly tập trung theo đúng quy định.
Còn tại chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 liên tỉnh thuộc xã Tân Phước, huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp.
Là giáp danh với huyện Tân Hưng, tỉnh Long An, lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô tô.
Mang biển kiểm soát 66H 00048 đã chở người trái quy định.
Tài xế là Phạm Văn Tính, chú tại huyện Tân Hồng khai báo, chở hàng từ Đồng Tháp đến tỉnh Đồng Nai.
Do cùng quê và có quen biết từ trước nên chị Nguyễn Thị Nhạn đã liên lạc với Tính và nhờ để trở về Đồng Tháp.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vụ việc và đề xuất Ủy ban nhân dân huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp.
Xử phạt vi phạm hành chính tài xế Phạm Văn Tính với số tiền là 7 triệu 500 nghìn đồng.
Vì vi phạm các quy định về phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm.
Đồng thời đưa cả hai người đi cách ly tập trung theo quy định.
Tại khu vực chợ Kỳ Lừa, đường Thân Công Tài, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn.
Tổ công tác phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện xe ô tô đang dừng đỗ.
Có dấu hiệu vi phạm trong lĩnh vực môi trường.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe đã vận chuyển gần 7.000 gói giống cây trồng các loại.
như là súp lơ, bắp cải, su hào hay là củ cải.
Trên bao bì thì ghi chữ Trung Quốc.
Lái xe là Trịnh Văn Hảo, chú tại tỉnh Lạng Sơn, không xuất trình được giấy tờ liên quan chứng minh.
Nguồn gốc số hàng hóa chở trên xe và khai nhận là hàng nhập lậu từ Trung Quốc.
Tổng trị giá khoảng 15 triệu đồng.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản vi phạm, tạm giữ số hàng trên.
để tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định.

thưa quý vị thân mến theo bộ kế hoạch và đầu tư tám tháng đầu năm hai nghìn hai mươi một
Tổng vốn đầu tư cấp mới và tăng thêm của Việt Nam ra nước ngoài đã đạt 575 triệu đô la Mỹ.
đã tăng hơn 74% so với cùng kỳ năm 2022.
Trong đó 40 dự án được cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư mới với tổng vốn hơn 150 triệu đô la Mỹ.
Bằng 68,7% so với cùng kỳ và 13 dự án điều chỉnh tăng vốn thêm gần 425 triệu đô la Mỹ.
Gấp 3,8 lần so với cùng kỳ.
Các nhà đầu tư Việt Nam đầu tư ra nước ngoài chủ yếu ở 13 lĩnh vực gồm khoa học công nghệ.
Bán buôn bán lẻ, nông lâm sản, thủy sản.
Trong đó lĩnh vực hoạt động chuyên môn, khoa học công nghệ dẫn đầu với 3 lượt dự án điều chỉnh vốn.
Tổng vốn đầu tư cấp mới và tăng thêm 270,8 triệu đô la Mỹ, chiếm 47,1% tổng vốn đầu tư.
Lĩnh vực bán buôn bán lẻ đứng thứ hai với tổng vốn đầu tư là 150,9 triệu đô la Mỹ, chiếm 26.
Và tiếp theo là các lĩnh vực nông, lâm nghiệp, thủy sản, hoạt động hành chính và dịch vụ hỗ trợ.
Có 20 quốc gia vùng lãnh thổ nhận đầu tư của Việt Nam, dẫn đầu là Hoa Kỳ với 3 dự án đầu tư mới.
Và hai dự án điều chỉnh vốn.
Tổng vốn đầu tư đăng ký đạt 302,8 triệu đô la Mỹ, đã chiếm 52,7% tổng vốn đầu tư.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai phối hợp với ban quản lý cửa khẩu đã tiến hành.
Cấp phát miễn phí thẻ ra vào cho người lao động tại khu vực cửa khẩu và các kho bãi.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch tránh tiêu cực, sách nhiễu trong việc cấp phát thẻ.
Đồn biên phòng sẽ đến từng doanh nghiệp kho bãi để cấp phát miễn phí đến tận tay người lao động.
Đến nay đã có trên 1.500 thẻ được cấp cho các doanh nghiệp và người lao động tại trong khu vực cửa khẩu.
Việc cấp thẻ cũng nhằm đảm bảo an ninh trong khu vực cửa khẩu.
Các đối tượng có lệnh truy nã.
Các đối tượng xấu không thể lén lút hoạt động ẩn náu trong khu vực cửa khẩu.
Quản lý được số lượng người tham gia hoạt động tại cửa khẩu, duy trì đảm bảo an ninh trật tự.
Quản lý đúng mục đích hoạt động, truy vết có hiệu quả, mã cốt xác định được địa điểm của doanh nghiệp.
Thưa quý vị, chương trình gian hàng Việt trực tuyến quốc gia trên các sàn thương mại điện tử.
Do Bộ Công Thương chủ trì đang triển khai trên toàn quốc.
Và trong thời điểm dịch bệnh như thế này.
Thì đây được đánh giá là một giải pháp hiệu quả để giúp các doanh nghiệp Việt Nam.
Có thể mở rộng tiếp cận thị trường thông qua phương thức phân phối hiện đại.
Một số sàn thương mại điện tử tại Việt Nam hiện nay đang định hướng trở thành chợ của người Việt.
Phân phối sản phẩm Việt trong chương trình xây dựng gian hàng Việt trực tuyến quốc gia.
Nỗ lực trở thành điểm mua sắm uy tín cho người tiêu dùng trên cả nước.
Là điều mà nhiều sàn thương mại điện tử hướng đến.
Đặc biệt trong mùa dịch bệnh như thế này.

QĐ-TTg của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt kế hoạch phát triển thương mại điện tử quốc gia.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Trên cơ sở kế hoạch tổng thể, Việt Nam sẽ xây dựng kế hoạch thường niên trên phạm vi cả nước.
Tập trung vào các tiêu chí mức độ sẵn sàng tại địa phương và của các doanh nghiệp.
Bây giờ tất cả những cái sản phẩm của bên phía hợp tác xã cũng đã đẩy lên trên cái trang hàng Việt.
Để cho người dân tiện mua sắm.
Ngoài phương thức bán hàng truyền thống này thì bọn tôi có thêm một phương thức bán hàng nữa là bán hàng online.
Có số điện thoại thì mọi người dân chỉ việc điện thoại đến đặt những mặt hàng gì.
Và chúng tôi sẽ có một đội giao hàng đến tận nơi cho bà con.
Đồng thời chúng tôi cũng đưa những cái mặt hàng của bên tôi lên gian hàng Việt trực tuyến.
Để bà con tiện lợi trong việc mua sắm.
Cho tới nay, hàng nghìn lượt doanh nghiệp đã phối hợp với các cơ quan, hiệp hội ngành hàng.
Được tập huấn đào tạo cũng như triển khai chương trình.
Cùng với đó, hàng trăm sản phẩm của các doanh nghiệp Việt được lựa chọn kỹ lưỡng.
Đã được đưa lên phân phối trên các sàn thương mại điện tử thông qua gian hàng Việt trực tuyến quốc gia.
Chúng tôi xây dựng một cái gian hàng nó gọi là gian hàng Việt trực tuyến.
Cái gian hàng Việt này sẽ tập trung tất cả những cái sản phẩm chất lượng cao của Việt Nam.
Và với cái cách mà chúng ta tập trung vào một chỗ như thế thì chúng ta sẽ làm.
Thị trường nó dễ dàng rất nhiều.
Đấy là một cái cách mà chúng ta có thể đưa hàng Việt vào một cái vị trí.
Người ta có thể tìm được rất là dễ dàng.
Cùng với sự bảo trợ của Bộ Công Thương quản lý về mặt chất lượng.
Thì cái sự tin tưởng của người tiêu dùng sẽ cao.
Trong bối cảnh dịch bệnh, thương mại điện tử đang dần trở thành kênh phân phối hiệu quả.
Trong năm nay và các năm tiếp theo, Việt Nam sẽ tiếp tục tổ chức các chương trình kết nối thương mại điện tử.
Thông qua gian hàng Việt trực tuyến quốc gia ở tất cả các tỉnh thành trên cả nước.
Để hướng đến một nền kinh tế số hiện đại.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị, các đồng chí và các bạn.
Xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.